Chung và lực lượng công an nhân dân nói riêng. Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn thời gian tới, ngành y tế tiếp tục đạt được nhiều thành tựu hơn nữa trong sự nghiệp chăm sóc sức khỏe nhân dân. Ngày 24 tháng 2, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao bằng khen của Bộ Công an cho 73 huấn luyện viên và vận động viên Công an Nhân dân đạt thành tích cao trong năm 2022.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu công tác thể dục thể thao Công an Nhân dân cần tiếp tục đổi mới, phát triển.
Tạo thành phong trào rộng khắp trong toàn lực lượng, đồng thời xây dựng chiến lược phát triển thể thao thành tích cao, thi đấu tại các giải quốc gia và quốc tế.
Tiếp nối truyền thống anh hùng, lực lượng cảnh sát hình sự phải khẳng định vai trò chủ công, phát hiện điều tra xử lý tội phạm về trật tự xã hội.
Xây dựng hình ảnh thương hiệu của cảnh sát hình sự Việt Nam, khiến tội phạm khiếp sợ, nhân dân mến yêu và tin tưởng.
Đây là yêu cầu của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại lễ kỷ niệm 50 năm ngày thành lập Cục Cảnh sát Hình sự vừa diễn ra tại Hà Nội.
Đặc biệt lực lượng cảnh sát hình sự cần nhận thức sâu sắc tình hình, tập trung lực lượng triển khai đồng bộ, kiên trì các giải pháp nhằm kéo giảm bền vững 5% tội phạm về trật tự xã hội.
Tới dự lễ khai giảng khóa huấn luyện chiến sĩ nghĩa vụ trong Công an Nhân dân năm 2023.
Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị đơn vị xác định huấn luyện chiến sĩ mới là một trong những nhiệm vụ trọng tâm, quan trọng.
Cần làm tốt công tác quản lý, huấn luyện, đảm bảo chất lượng chiến sĩ, thực hiện nghiêm túc các quy định trong công tác rèn cán, luyện quân, lấy kỷ luật, kỷ cương làm nền tảng để huấn luyện.
Ngày hôm qua, Phòng An ninh Đối nội đã phối hợp với Bệnh viện Công an tỉnh Phú Thọ tổ chức khám sức khỏe cho người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số năm 2023.
Đây là một trong những hoạt động nhằm tiếp tục phát huy vai trò của người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số trong sự nghiệp đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở, đồng thời thiết thực kỷ niệm 68 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Hơn 180 già làng, trưởng bản và người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số đã được các y bác.
Sĩ của Bệnh viện Công an tỉnh Phú Thọ khám bệnh tổng quát và tư vấn sức khỏe miễn phí.
Đây là đội ngũ những người có uy tín, có tiếng nói trong cộng đồng dân cư, tích cực giúp đỡ chính quyền địa phương trong công tác tuyên truyền, vận động.
Đưa các chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước đến với mọi tầng lớp nhân dân.
Hoạt động này thể hiện sự quan tâm của Công an tỉnh Phú Thọ trong công tác chăm sóc, động viên người có uy tín trên địa bàn.
Tiếp tục phát huy vai trò của mình trong các phong trào phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Xác định việc chăm sóc bảo vệ sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân là nhiệm vụ trọng tâm của đội ngũ y bác sĩ nói chung.
Những năm qua, các y bác sĩ tại Bệnh viện Công an tỉnh Tuyên Quang đã không ngừng học tập, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Đổi mới phương pháp chuyên môn, làm tốt công tác khám chữa bệnh, bảo vệ, chăm sóc, phòng chống dịch bệnh.
Nâng cao sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên địa bàn tỉnh, góp phần tô thắm thêm hình ảnh về người lương y mang sắc phục công an nhân dân.
Bà Nguyễn Thị Tản năm nay đã ngoài 60, do tuổi đã cao nên bà thường xuyên bị cao huyết áp và các hội chứng tiền đình.
Không quản đường xa, bà Tàn đã lặn lội từ xã Đông Lợi, huyện Sơn Dương để đến bệnh viện công an tỉnh điều trị.
Sau vài ngày được các bác sĩ tận tình thăm khám, chữa trị, các triệu chứng chữa bệnh của bà đã thuyên giảm.
Việc vận động, sinh hoạt cũng thuận tiện hơn nhiều.
Sức khỏe lúc đầu thì tôi về đây thì cũng có lúc là ở nhà thì là rất là mệt mỏi, ăn không ăn được, không ngủ được.
Khi tôi về bệnh viện này được các bác sĩ điều trị thì là ăn được, thế rồi sức khỏe là hồi phục nhanh.
Cũng là mong là các bác sĩ ở đây cũng lúc nào cũng.
Nhiệt tình với người bệnh, rồi chăm sóc bệnh nhân lương y như từ mẫu.
Chúng tôi rất là tuy tuổi cao, thế nhưng mà về đây thì được các bác sĩ chăm sóc rất là chu đáo.
Tôi cũng rất là cảm ơn các thầy thuốc ở bệnh viện công an.
Với mục tiêu tất cả hướng tới sự hài lòng của người bệnh, Bệnh viện Công an tỉnh Tuyên Quang đã thường xuyên làm tốt công tác giáo dục chính trị.
Tư tưởng, trau dồi và nâng cao nghiệp vụ y đức, tinh thần, thái độ phục vụ người bệnh của đội ngũ.
Nhân viên y tế, tích cực cải cách thủ tục hành chính, ứng dụng công nghệ thông tin, sử dụng phần mềm quản lý bệnh viện.
Giúp bệnh nhân có điều kiện tiếp cận với các dịch vụ y tế chất lượng ngay từ cơ sở.
Nói chung là tinh thần phục vụ tốt.
Bác sĩ thì ngày nào cũng đi hỏi bệnh, hỏi ông là gọi bệnh nhân kiểu là như động viên.
Thứ hai nữa là để yên tâm mà.
Cảm ơn các bác sĩ.
Không chỉ thực hiện tốt công tác chuyên môn.
Thời gian qua, phát huy vai trò của người thầy thuốc nhân dân với phương châm hướng về cơ sở.
Bệnh viện Công an tỉnh đã tham gia tích cực hoạt động y tế cộng đồng.
Thường xuyên phối hợp tổ chức các hoạt động khám chữa bệnh và cấp thuốc miễn phí cho các đối tượng chính sách.
Đồng bào các dân tộc thiểu số sinh sống tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa trên địa bàn toàn tỉnh.
Thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Bệnh viện Công an tỉnh Tuyên Quang đã xây dựng chương trình công tác.
Và triển khai các danh mục kỹ thuật mới.
Đặc biệt là các danh mục kỹ thuật và nội soi tiêu hóa.
Can thiệp, rồi các phẫu thuật ngoại khoa mới.
Bằng những việc làm cụ thể của mình.
Với tâm huyết, tri thức và tình yêu nghề.
Giờ, những y bác sĩ của Bệnh viện Công an tỉnh Tuyên Quang vẫn đang lặng lẽ góp sức mình trong công tác chăm sóc, bảo vệ sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên địa bàn, góp phần tô thắm thêm những chiến công, thành tích của toàn lực lượng công an Tuyên Quang trong sự nghiệp đấu tranh bảo vệ an ninh Tổ quốc, vì bình yên, hạnh phúc của nhân dân.